thì cháu cũng rất muốn là thực hiện các công đoạn của món vịt suối làm hoa chuối này với cô
cô có thể hướng dẫn cháu thái hoa chuối được không ạ

phải cho mình đảo đều vào cho vào ống tre

ống mỏng thì mình nướng gần một tiếng nó chín được nhưng mà ống dày này phải một tiếng hơn tiếng mới chín được

làm thế nào để chúng ta nhận biết được là vịt đã chín hả cô

Vậy thì vịt mà để làm cái món này thì còn phải yêu cầu như thế nào ạ? Vịt suối này mình phải chọn ngon, nó có đừng có gầy quá, nó béo, đừng có béo quá, nó vừa vừa mình ăn ngon, nó không mà vịt suối mình phải vắt ở suối thật ấy, còn mình nuôi nuôi ở ao chẳng nên ăn đâu. Mình làm nó cũng làm kiểu như thế nhưng làm nó chẳng ngon. Các cái bước để thực hiện món vịt suối lam hoa chuối này như thế nào hả cô? Trước tiên thì mình làm sạch đi, xong là lọc lọc xương ra, xong mình thái nhỏ ra, mình thái kiểu thái mỏng mỏng nhưng mà nó dài dài, xong thái hoa chuối.

đây có cả rau bò khai rau cải nữa rau cải ngồng càng ngon
Thì mình nướng gần một tiếng nó chín được, nhưng mà ống dày này phải một tiếng hơn tiếng đấy mới chín được. Dày này nướng lâu lắm mà không nướng chín thì ăn không nên ăn được, phải làm.

Để làm nên cái món rau xôi này thì gồm những loại gì hả cô? Trước hết mình phải lấy cái rau gọi là các loại rau, có rau gì cũng được nhưng mà mình rau nó không kỵ nhau ấy.
Thì mình lẫn vào ví dụ hoa đu đủ với lại lá đu đủ chẳng hạn, với lại rau cải, rau tầm bóp, đây có cả rau bò khai, rau cải nữa, rau cải ngồng càng ngon. Thì mình lẫn với nhau xong cũng cho rau mùi tàu, cũng có rau mùi tàu với lại sả cho vào với gừng cho vào, lẫn vào thì sôi nó thơm nó ngon.
Thường luộc thì nó hay nhạt. Trong lúc chờ các món ăn chín, câu chuyện của tôi và cô Lâm cùng hơi ấm từ bếp lửa.
Như xua tan cái lạnh giá của vùng cao những ngày trở rét.
Cùng với tập quán lao động sản xuất, người dân sống trong vùng.
Vẫn còn lưu giữ gần như nguyên vẹn bản sắc văn hóa đặc trưng của dân tộc Dao.
Và đặc biệt là ẩm thực mang đậm màu sắc dân tộc.
Từ những nguyên liệu sẵn có trong thiên nhiên, người dân nơi đây đã sáng tạo nên những món ăn.
Thể hiện sự tài hoa, tinh tế trong văn hóa ẩm thực của mình.
Quý vị thân mến, bản Cỏi với vẻ đẹp thiên nhiên hoang sơ cùng sự thân thiện hiền hòa mến khách của cư dân bản địa.
Đã trở thành một địa điểm dừng chân hấp dẫn trong cung đường khám phá những bản làng miền núi phía Bắc của du khách.
Và đến đây chương trình Điểm đến tuần này của chúng tôi cũng xin phép được tạm dừng.